Thưa quý vị, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đang thu thập các chứng cứ liên quan đến vụ việc.
Một phụ nữ 50 tuổi tử vong sau khi hút mỡ bụng tại một cơ sở thẩm mỹ thuộc quận Tân Bình.
Được biết, sau khi nạn nhân đến một bệnh viện thẩm mỹ trên địa bàn quận Tân Bình.
Thành phố Hồ Chí Minh hút mỡ bụng. Chiều ngày 17 tháng 10, bệnh nhân xuất hiện tình trạng đau bụng.
Mạch nhanh và tụt huyết áp nên được cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy trong tình trạng suy hô hấp.
Phải bóp bóng, dùng thuốc vận mạch, huyết áp rất thấp.
Tối ngày 18 tháng 10, nạn nhân bị sốc nhiễm trùng, viêm hoại tử sâu thành bụng.
Sau hút mỡ bụng ngày thứ ba và tử vong.
Chiều nay, Ủy ban nhân dân huyện Dầu Tiếng của tỉnh Bình Dương xác nhận đã tìm thấy bé trai 2 tuổi.
Sau 5 ngày mất tích, thi thể bé được tìm thấy ở dưới suối cách nhà khoảng 600 mét.
Thi thể cháu bé 2 tuổi được tìm thấy dưới suối khi nổi lên mặt nước.
Và bị vướng vào bụi cây. Hiện công an đang khám nghiệm hiện trường, điều tra xác minh xem có dấu hiệu tội phạm hay không.
Trước đó vào khoảng 10 giờ ngày 15 tháng 10, bé trai chơi ngoài sân tại ấp Tân Định.
Xã Minh Tân, huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương thì bất ngờ mất tích.
Tại Nghệ An, công an thành phố Vinh đang tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Nguyễn Đình Ngọc và Nguyễn Thanh Tịnh là giám đốc, phó giám đốc của công ty cổ phần.
Thiết kế kiến trúc và đầu tư xây dựng Kiến Gia Hưng.
Địa chỉ tại thành phố Vinh về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận đã làm giả các tài liệu trong hồ sơ dự thầu.
Như cam kết dự thầu, bảo lãnh vốn của ngân hàng cho một số doanh nghiệp trong và ngoài địa bàn.
Thành phố Vinh để tham gia dự thầu các công trình xây dựng, mua sắm trang thiết bị.
Với mỗi bộ hồ sơ thầu giả, các đối tượng thu từ 20 đến 30 triệu đồng của các doanh nghiệp.
Đêm ngày 19 tháng 10.
đêm mười chín tháng mười trong khi tuần tra kiểm soát công an huyện mộc châu của tỉnh sơn la
Phát hiện một nhóm gồm 10 thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe mô tô, xe gắn máy.
Chạy tốc độ cao, không đội mũ bảo hiểm, lạng lách đánh võng, gây rối trật tự công cộng.
Nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Ngay sau khi phát hiện nhóm thanh niên, đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Mộc Châu.
Đã tổ chức lực lượng chốt chặn bắt giữ. Các quái xế bị bắt đều trong độ tuổi còn rất trẻ.
Nhóm thanh niên thiếu niên khai báo thành lập một nhóm chat trên Facebook để thông báo.
Thời gian, địa điểm tổ chức đua xe, quay clip để đăng tải lên mạng xã hội.
Thời gian hoạt động của các đối tượng vào đêm hoặc dạng sáng.
Thưa quý vị, bước qua những ngày căng thẳng chiến đấu với đại dịch Covid-19.
Thành phố Hồ Chí Minh đang từng bước quay trở lại với nhịp sống bình thường mới.
Người dân thành phố có lẽ sẽ không bao giờ quên quãng thời gian vừa.
Qua, không bao giờ quên những người ở tuyến đầu đã lặng lẽ hy sinh trong cuộc chiến chống dịch.
Phóng sự sau đây là câu chuyện về những bóng hồng khoác áo blue trắng. Họ đã và đang xông pha.
Nơi khó khăn nhất, nguy hiểm nhất để góp phần giành lại sự sống cho hàng vạn người dân.
Đồng hành cùng cả thành phố trong cuộc chiến đẩy lùi dịch bệnh.
Điều dưỡng Nguyễn Thị Hiền, công tác tại Bệnh viện 30 tháng 4 Bộ Công an.
Trong quá trình chống dịch căng thẳng tại thành phố Hồ Chí Minh đã phải đối mặt với nhiều áp lực.
Rủi ro và cảm xúc khác nhau. Nhưng vượt qua tất cả là sự lặng thầm chăm sóc sức khỏe cho người bệnh.
Khi biết nhiễm SARS-CoV-2, theo nguyên tắc, điều dưỡng Hiền được rút ra ngoài để theo dõi và điều trị.
Nhưng chị tình nguyện xin được ở lại trong khu điều trị bệnh nhân nặng.
Tiếp tục hỗ trợ đồng nghiệp và được làm công việc phân công ban đầu.
Tôi đã chứng kiến, thực sự là chứng kiến, cảm động, xúc động và thương các bác sĩ vô cùng.
Giữa trời nắng chang chang như thế này mà mặc những cái đồ bảo hộ, các đồng chí không thể tưởng tượng nổi.
Khi mà anh em về hỏi có cái gì cần thiết nhất hay là cái gì cần cái gì ở nước này.
Anh em chỉ nói là chúng em không cần cái gì nữa, chúng em chỉ cần nước uống thôi.
Trong lúc làm nhiệm vụ mà các đồng chí ở hậu phương, gia đình, con cái bị nhiễm F0.
Các đồng chí vẫn quyết tâm thực hiện để làm sao đẩy lùi cái dịch bệnh.

Không muốn nói về những đóng góp của bản thân.
Trong những ngày cùng các đồng nghiệp tham gia chống dịch.
Bởi lẽ với chị, đó chính là niềm tự hào, trách nhiệm của mỗi cán bộ chiến sĩ khoác lên mình tấm áo blue trắng.
Điều mong muốn duy nhất của điều dưỡng Nguyễn Thị Hiền là có sức khỏe để cùng các đồng nghiệp.
Tiếp tục chiến đấu chống lại dịch bệnh để giành giật lại sự sống cho những người bệnh.
Câu chuyện của Hiền chỉ là một trong hàng trăm những nữ y bác sĩ thuộc hệ thống y tế Bộ Công an.
Luôn sẵn sàng gác lại bộn bề lo toan gia đình.
Để vượt lên trên tất cả những rào cản về thể trạng và sức khỏe.
Tinh thần trách nhiệm cao cùng y đức của người thầy thuốc đã trở thành sức mạnh.
Giúp các chị tiếp tục chiến đấu với những đêm trắng, quyết tâm chiến thắng dịch bệnh.
Đại úy Tạ Phương Loan, công tác tại khoa ngũ quan, Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an.
Đã giao lại trách nhiệm chăm sóc hai con nhỏ cho chồng.
Để đăng ký tình nguyện tham gia chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh cùng các đồng nghiệp.
Phải xa các con thơ là điều mà bất cứ người mẹ nào cũng không muốn trải qua.
Đó là nỗi xót xa vô bờ.
Nhưng với tinh thần chia lửa cùng miền Nam yêu thương.
Chị vẫn sung phong tình nguyện đi làm nhiệm vụ.
Ở nhà có nhiều khi nhiều cái sự chăm sóc rồi thì cái sự học hành bảo ban.
Nó cũng không thể như là mình là người mẹ, mình ở nhà mình giúp đỡ các con được.
Nói thật là đi theo cái tiếng gọi của trái tim.
Đi theo cái nghĩa vụ thiêng liêng.
Của một người chiến sĩ mà ở đây bọn em được khoác trên người hai cái màu áo.
Một màu áo của chiến sĩ công an nhân dân, một màu áo của một người thầy thuốc.
Rồi đây, đại dịch sẽ qua, chỉ còn phần ký ức khó quên trong hành trình Lô Trắng.
Cuộc chiến cam go này đòi hỏi bản lĩnh của những nữ chiến sĩ công an khoác lên mình bộ blue trắng.
Và hơn thế nữa là những trái tim nhân hậu yêu thương.
Chúng ta sẽ mãi tri ân những thiên thần áo trắng.
Các chị mãi tỏa sáng y đức của người thầy thuốc.
Đẹp mãi hình ảnh những bông hồng nơi tuyến đầu chống dịch.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu đã tặng phụ nữ Việt Nam 8 chữ vàng.
Anh hùng, bất khuất, trung hậu, đảm đang.
Phát huy truyền thống ấy, phụ nữ công an nhân dân trong suốt những năm qua.
Luôn cố gắng nỗ lực không ngừng, đặc biệt là trong cuộc chiến phòng chống dịch bệnh COVID-19 hiện nay.
Không ít nữ chiến sĩ công an nhân dân nơi tuyến đầu chống dịch.
Đã thể hiện được bản lĩnh, sự can trường, dũng cảm.
Không ngại khó ngại khổ, cùng đồng đội và nhân dân cả nước.
Từng bước ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Bên chỉ huy công an xã cũng đã thiệt thòi rất nhiều.
Xa gia đình, xa chồng con, đó, hy sinh để mà phòng chống dịch.
Nữ chiến sĩ công an để lại những hình ảnh rất là hết sức là đẹp trong lòng của người dân.
Họ rất là song pha, tích cực tham gia vào các tổ truy vết ở cộng đồng.
Để truy vết rồi tham gia lập lực lượng, tham gia các lực lượng chốt chặn.
Rồi đối với nữ chiến sĩ công an tỉnh.
Đặc biệt là tham gia vào các.
Tổ hậu cần phục vụ bếp ăn ở các khu cách ly.
Rồi vận động về an sinh xã hội, giúp đỡ hỗ trợ người dân.
Thời điểm dịch bệnh căng thẳng.
Những nữ chiến sĩ công an nhân dân đã tạm gác lại việc gia đình.
Những nỗi niềm riêng tư để cùng đồng đội tạo nên những lá chắn thép.
Bảo vệ bình yên cho người dân.
Kiểm soát tại các khu cách ly.
Vét các trường hợp có yếu tố dịch tễ.
Cũng giống như những đồng đội nam của mình.
Họ tình nguyện sẵn sàng xông pha.
Không ngại khó, ngại khổ, ngại vất vả.
Tất cả vì mục tiêu chung.
Bản thân tôi nói riêng.
Và cán bộ nữ công an nói chung đã xác định.
Tinh thần sẵn sàng cùng đồng chí đồng đội tham gia phòng chống dịch.
Tất cả hội viên phụ nữ chúng tôi đều đoàn kết.
Chung tay một lòng.
Khắc phục mọi cái khó khăn đó.
Và cũng.
Luôn chia sẻ, yêu thương, chung tay phòng chống dịch.
Cố gắng để hoàn thành tốt nhiệm vụ về công tác tại đơn vị.
Và cũng như là công việc của gia đình.
Gặp nhiều khó khăn nhưng mà cũng là cố gắng hết sức mình.
Để thành phố mình vượt qua được cái dịch bệnh.
Việt Nam mình và Đồng Nai mình sắp bước vô cái bình thường mới.
Trên đường phố thì mọi người dân cũng đã sắp có thể được đông vui như trước đây.
Thì chúng tôi cảm thấy là cái sự cống hiến này của chúng tôi.
Và cái sự chung tay này chúng tôi.
Là một cái.
Đều cảm thấy là rất là tự hào.
Phụ nữ Việt Nam anh hùng, bất khuất, trung hậu, đảm đang.
Trong cuộc chiến với dịch bệnh.
Một lần nữa, tinh thần ấy, truyền thống ấy lại được phát huy.
Và thể hiện rõ hơn bao giờ hết.
Những bóng hồng xinh đẹp nhưng mạnh mẽ của lực lượng công an nhân dân.
Chắc chắn sẽ còn mãi trong lòng mỗi người dân.
Hôm nay, Ủy ban nhân dân phường Phú Hữu.
thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã thông tin liên quan đến vụ việc.
Người lạ vào nhà bế bé trai.
Được bà ngoại giằng co cứu mà báo chí phản ánh.
Khẳng định không phải bắt cóc trẻ em.
Trước đó, theo thông tin trình báo.
Vào khoảng 14 h chiều ngày 19 tháng 10.
Bé trai 2 tuổi ngồi chơi cùng bà Nguyễn Trúc Mai.
Tuổi ở trong nhà trên đường số 20.
Phường Phú Hữu, tp Thủ Đức.
Khi bà Mai vào trong thì thấy cháu hét lớn.
Chạy ra thì phát hiện một thanh niên.
Đeo khẩu trang đang ôm cháu.
Nên bà Mai đã giằng co.
Và giành lại bé, thanh niên sau đó đã bỏ đi.
Qua xác minh vụ việc, trích xuất camera.
Làm việc với các nhân chứng và hồ sơ chứng cứ.
Thu thập được, công an phường Phú Hữu.
Có đủ cơ sở kết luận không có vụ việc.
Bắt cóc trẻ em xảy ra tại nhà số 1.
Đường số 20. Sự việc sau đó được.
Thông tin rộng rãi đến người dân trên địa bàn.
Để tránh hoang mang, đồng thời luôn đề cao.
Cảnh giác trước các loại tội phạm.
Thưa quý vị, hiện đang là thời điểm.
Giao mùa, thời tiết miền Bắc đan xen.
Những đợt không khí lạnh ngắn kèm theo.
Tiết trời hanh khô khiến cho các loại virus.
Gây bệnh sinh sôi mạnh, kéo theo nguy cơ.
Bệnh dịch, đặc biệt là đối với trẻ nhỏ.
Những ngày gần đây, số lượng bệnh nhi đến khám.
Và điều trị tại các bệnh viện tăng cao.
Ghi nhận của phóng viên INTV.
Tại Bệnh viện Đa khoa Thanh Nhàn, Hà Nội. Khoa nhi Bệnh viện Thanh Nhàn, Hà Nội, những ngày này số lượng bệnh nhân nhập viện gia tăng với đa.
Các bệnh cảnh như sốt xuất huyết, cúm mùa, sốt virus viêm tai giữa và viêm phế quản, viêm phổi.
những ngày này số lượng bệnh nhân nhập viện
gia tăng với đa dạng các bệnh cảnh
Nhập viện luôn. Cho đến bây giờ ngày hôm nay là được 7 ngày rồi. Bé bị.
Sốt virus và viêm họng. Bé nhà tôi sốt 39 độ.
Và thỉnh thoảng thì hắng ho 1-2 tiếng.
Theo các bác sĩ.
Bệnh viện cũng tiếp nhận.
Nhiều bệnh nhân bao gồm cả trẻ em.
Và người lớn mắc sốt xuất huyết.
Hiện bệnh này vẫn chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Và chưa có vaccine phòng bệnh.
Người dân không nên chủ quan với.
Sốt xuất huyết vì đỉnh dịch.
Có thể xuất hiện trong tháng 11 và 12.
Hôm nay thì bé vào viện được ngày thứ 5 rồi và hết sốt rồi. Cũng mua cái thuốc xịt muỗi về xịt cho con, nhưng mà nhiều khi các cháu đi chơi ở chỗ khác nó cũng có cây cối các thứ không tránh được. Ở đây rất là đông.
Thì có một số mấy hôm nay.
Là thời tiết thay đổi.
Thì chuyển lạnh thì là cũng gặp.
Một số trẻ là nhỏ dưới 2 tuổi.
Thì là có viêm tiểu phế quản.
Về đường hô hấp và sốt.
Và có thể có một số bạn.
Về đường tiêu hóa nữa.
Nhất là sốt giữa sốt xuất huyết.
Và cái có thể là sốt.
Về cái viêm đường hô hấp, viêm tiểu phế quản.
Trẻ cũng sốt cao thế.
Thì bố mẹ cũng nên chú ý.
Là cho con đến viện khám.
Đặc biệt, thời điểm này.
Nhiều cha mẹ có tâm lý e ngại.
Dịch bệnh covid 19 nên tự.
Sử dụng thuốc điều trị cho trẻ tại nhà.
Chỉ đến khi trẻ chuyển nặng.
Mới đưa đến viện, làm cho quá trình.
Chăm sóc điều trị sẽ khó khăn.
Thời gian hồi phục kéo dài hơn.
Dịch Covid ấy.
Thì những trẻ, những cái bệnh.
Thông thường thì các bố mẹ cũng nên.
Chú ý cho con.
Đi khám và theo dõi sát.
Những tình trạng.
Có biểu hiện bất thường.
Thì là nên cho đến viện.
Chứ cũng không chủ quan là tự ở nhà.
Chăm sóc hoặc là tự.
Ví dụ sốt cao mà cho con uống hạ sốt.
Xong ở nhà không theo dõi sát được.
Để giữ gìn sức khỏe.
Trong những ngày thời tiết chuyển mùa.
Bác sĩ khuyến cáo các gia đình.
Cần vệ sinh sạch sẽ môi trường sống.
Ăn uống bảo đảm đầy đủ dinh dưỡng.
Nhằm nâng cao sức đề kháng cho cơ thể.
Giữ ấm cơ thể khi làm việc ngoài trời.
Riêng đối với trẻ nhỏ.
Cần tiêm phòng đầy đủ, đúng lịch.
Nhằm tránh phát sinh bệnh dịch.
Sáng nay, hơn 200 em học sinh.
Đầu tiên của thành phố Hồ Chí Minh.
Tại trường tiểu học Thạnh An.
Và trường trung học cơ sở trung học phổ thông Thạnh An.
Huyện Cần Giờ đã chính thức.
Được đến trường học trở lại.
Ghi nhận trong sáng nay.
Các em đến trường thực hiện đầy đủ.
Công tác rửa tay sát khuẩn.
Vào lớp được giáo viên chủ nhiệm trao đổi.
Sinh hoạt lớp, công tác phòng chống dịch bệnh.
Ca, mỗi lớp có 22 đến.
24 em đảm bảo giãn cách.
Nhà trường cũng xây dựng các phương án.
Tổ chức dạy.
Dạy thí điểm trực tiếp tại nhà trường.
Phân công cho các thành viên.
Trong nhà trường.
Thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh được tốt hơn.
Khi các cháu trở lại trường.
Thì các cháu có cái điều kiện học tập tốt.
Với thầy cô, với bạn bè.
Được thầy cô hướng dẫn chỉ bảo.
Từ đó các em tiếp thu.
Nộp bài được tốt hơn.
Để giúp người dân và học sinh thường xuyên.
Nắm được các quy định về phòng dịch.
Chính quyền xã Thạnh An, huyện Cần Giờ.
Đã dùng loa phát thanh tuyên truyền.
Nhắc nhở người dân.
Ý thức trong điều kiện sinh hoạt được mở trở lại.
Giáo viên cũng thường xuyên trao đổi với phụ huynh.
Về tình hình sức khỏe của các em.
Học sinh đồ nó đi học lại.
Nó trễ giờ nãy.
Thời gian nó cũng tội nghiệp.
Tôi vừa thực hiện công tác giảng dạy.
Vừa thực hiện công tác phòng chống dịch.
Phối hợp với.
Phụ huynh học sinh để.
Dạy các em tốt hơn.
Chuẩn bị đầy đủ các trang thiết bị.
Các phương tiện dạy học tốt.
Để cho các em đến trường.
Xã Thành An.
Nằm trên hòn đảo biệt lập với đất liền.
Đảm bảo các tiêu chí vùng xanh.
Nên được chọn thí điểm dạy học trực tiếp.
cho học sinh khối một hai sáu chín mười hai
Trước đó, tất cả giáo viên, học sinh.
Đều được xét nghiệm covid mười chín vào sáng.
Ngày 19 tháng 10 và cho kết quả âm tính.
Sau thời gian thí điểm và rút kinh nghiệm.
Việc dạy học trực tiếp có thể được.
Triển khai ở những khối lớp còn lại.